hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Diễn biến tình hình xử lý cho đại sứ quán. Chiều ngày 1 tháng 7, tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Công an thành phố Hà Nội thông tin tiến độ điều tra một số cán bộ của CDC Hà Nội liên quan đến vụ Việt Á.
Đại diện Công an thành phố Hà Nội cho biết ông Trương Quang Việt, Giám đốc CDC Hà Nội và bà Lê Thị Bích Tuyến.
Trưởng phòng tài chính kế toán đã nhận 1,1 tỷ đồng của công ty Việt Á.
Hai bị can trên đã giúp công ty Việt Á trúng thầu hai dự án cung cấp kit test gây thiệt hại cho nhà nước hơn 9 tỷ đồng.
Liên quan đến công ty Việt Á, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố 3 vụ án, gồm một vụ liên quan đến CDC Hà Nội.
Một vụ liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, một vụ liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Ba Vì.
Giả danh cán bộ thanh tra của Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Anh Tuấn sinh năm 1979 ở xã Hồng Quang.
Huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố vụ án, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Phạm Anh Tuấn tự giới thiệu là cán bộ thanh tra Bộ Công an và có mối quan hệ với nhiều người trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nên một người dân đã tin tưởng và nhờ Tuấn giải quyết việc cá nhân với số tiền thỏa thuận ban đầu là 70 triệu đồng.
Đặc biệt Tuấn còn gọi điện cho các đồng chí trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc để lừa đảo.
Tuy nhiên, hành vi của đối tượng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Tuấn thừa nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thái Văn Đại sinh năm 2003, trú tại huyện Cẩm Xuyên của tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với Công an thành phố Yên Bái bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Đại khai nhận trong khoảng thời gian một năm trở lại đây, Đại đã lập 3 tài khoản Facebook là Đại.
Cầm đồ, người vận chuyển, đại quay đầu và hai tài khoản Zalo lính đánh thuê và số mưu sinh để đăng nội dung đưa người từ Campuchia về Việt Nam.
Nhận cho vay tiền, giả bán hàng hóa. Khi có người tin tưởng mắc bẫy, Đại sẽ yêu cầu bị hại chuyển tiền đặt cọc.
Sau đó chặn liên lạc để chiếm đoạt tiền hoặc yêu cầu người vay cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại.
Sau đó liên kết với tài khoản ngân hàng của người vay tiền để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của người vay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái đề nghị người dân nào là bị hại thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn liên tục nhận được các cuộc gọi, tin nhắn tuyển nhân viên cho các sàn thương mại điện tử.
Như Lazada, Shopee, Tiki với thu nhập hàng chục triệu đồng gửi từ nhiều địa chỉ, nhất là trên tin nhắn văn bản.
Nội dung tương tự đều là tuyển nhân viên làm việc bán thời gian, công việc đơn giản, làm việc tại nhà.
Mức thu nhập hấp dẫn lên tới vài chục triệu đồng đã khiến nhiều người không khỏi bức xúc bởi những tin nhắn có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.